Căn cứ chỉ thị số 31 của Thủ tướng Chính phủ ngày 2 tháng 11 năm 2016 về tăng cường quản lý.
Nâng cao hiệu quả sử dụng tài sản công. Đến thời điểm hiện nay thì Trung ương đã phê duyệt phương án.
Sắp xếp, xử lý 10.359 cơ sở, nhà đất của 38 bộ ngành cơ quan trung ương.
Theo báo cáo của Chính phủ gửi đến Quốc hội, hiện nay có 9.411 cơ sở được giữ lại tiếp tục sử dụng.
Theo đúng quy hoạch, điều chuyển 561 cơ sở từ nơi không còn nhu cầu sang nơi có nhu cầu sử dụng.
Chuyển giao về địa phương 138 cơ sở, tạm giữ để tiếp tục xử lý 79 cơ sở, bán tài sản trên đất.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất 51 cơ sở, thu hồi 10 cơ sở, chuyển đổi mục đích sử dụng đất 5 cơ sở.
Đối với cơ sở nhà đất do địa phương quản lý, theo báo cáo của 36 địa phương.
Từ ngày 8 tháng 3 năm 2007 đến nay, giữ lại tiếp tục sử dụng.
Bán tài sản trên đất, chuyển nhượng quyền sử dụng đất 843 cơ sở, điều chuyển 813 cơ sở.
Thu hồi 243 cơ sở, chuyển giao về địa phương 136 cơ sở, tạm giữ để tiếp tục xử lý 38 cơ sở.